Tỉnh ủy Hưng Yên vừa tổ chức tổng kết chỉ thị số 03 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Quán triệt chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Học tập triển khai nghị quyết Hội nghị Trung ương 3 khóa 12. Sau 5 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Chính trị đã tạo sự chuyển biến tích cực, quan trọng trong nhận thức và hành động của các tổ chức, cơ quan, đơn vị trong hệ thống chính trị, cán bộ, đảng viên.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Các cán bộ đảng viên thực hiện tốt chức trách nhiệm vụ, gắn bó với nhân dân, đoàn kết xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Nhiều phong trào cuộc vận động được triển khai trên địa bàn toàn tỉnh, được đông đảo cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân tham gia hưởng ứng.
Đã có hàng nghìn tập thể và cá nhân có thành tích tiêu biểu trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Việc thực hiện chỉ thị số 03 được gắn với giải quyết những vấn đề nổi cộm, bức xúc đã góp phần tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Hạn chế trong phát triển kinh tế xã hội, cải cách hành chính, phòng chống quan liêu tham nhũng.
Tại hội nghị, các cán bộ chủ chốt của tỉnh Hưng Yên đã được quán triệt quy định số 29 ngày 25 tháng 7 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương về thi hành điều lệ Đảng.
Quy định số 30 ngày 26 tháng 7 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương về thi hành chương 7 và chương 8 điều lệ Đảng về công tác kiểm tra giám sát kỷ luật của Đảng.
Chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 3 tập thể và 7 cá nhân có thành tích trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giai đoạn 2011-2015.
Trao bằng khen của Ban Thường vụ Tỉnh ủy cho 40 tập thể và cá nhân có thành tích trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.